Và các trường hợp tiếp xúc gần F1.
Theo đó, Bộ Y tế quy định giảm thời gian cách ly đối với F1 xuống còn 5 ngày.
Bộ Y tế quy định với F1 đã tiêm đủ ít nhất hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Liều cuối cùng tiêm ít nhất đã qua 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 3 tháng.
Tính đến thời điểm được xác định là đối tượng F1 thì thực hiện cách ly y tế 5 ngày tại nhà.
Nơi lưu trú hoặc các khu vực đủ điều kiện cách ly khác để từ ngày phơi nhiễm cuối cùng.
F1 này cần phải thực hiện xét nghiệm vào ngày cách ly thứ năm do nhân viên y tế thực hiện.
Hoặc người cách ly tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất.
Một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Nếu kết quả âm tính thì tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 5 ngày tiếp theo.
Và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5.